Bà Hỏa lại vừa ghé thăm hai cơ sở sản xuất kinh doanh tư nhân và gây ra nhiều thiệt hại.
Đáng chú ý trong số đó là vụ việc thương tâm tại Nam Định khi đã cướp đi sinh mạng của ba mẹ con.
Vụ hỏa hoạn nghiêm trọng này xảy ra vào lúc hơn 2 giờ sáng nay tại một cửa hàng điện tử điện lạnh thuộc huyện Ý Yên.
Theo những người hàng xóm, họ đã bị đánh thức bởi những tiếng nổ và sau đó phát hiện ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nên đã chi hô mọi người dập lửa tìm cách cứu giúp những người bị mắc kẹt ở bên trong.
Tuy nhiên do cửa sắt bị khóa trái, khi phá được cửa thì ngọn lửa đã bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Nên không thể tiếp cận vào bên trong.
Công tác cứu hộ cũng gặp nhiều khó khăn do bên trong nhà là những đồ dễ cháy nổ.
Theo các cơ quan chức năng, tại thời điểm xảy ra vụ cháy có 3 người ở trong nhà không kịp mở cửa thoát ra ngoài.
Nên đã tử vong.
Các nạn nhân là ba mẹ con gồm chị Phạm Thị Thảo 36 tuổi.
Cùng hai con nhỏ là cháu Đỗ Thanh Xuân 10 tuổi và Đỗ Tấn Dũng 6 tuổi.
Nguyên nhân của vụ cháy được nhận định có thể là do chập điện.
Đến hơn 3 giờ cùng ngày, cơ quan chức năng đã đưa được thi thể ba mẹ con ra ngoài.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Nam Định đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.